Bảy dự án với tổng số tiền viện trợ hơn 1,1 triệu đô la Mỹ vừa được Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam ký kết với các đơn vị tổ chức nhằm góp phần hỗ trợ Việt Nam phát triển bền vững.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chương trình viện trợ không hoàn lại cấp cơ sở của chính phủ Nhật Bản dành cho Việt Nam.
7 dự án được ký kết bao gồm dự án xây dựng hệ thống nước sạch tại xã Tân Lập, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, dự án rà phá bom chùm tại tỉnh Quảng Bình.
Dự án cung cấp trang thiết bị chữ nổi cho ba tỉnh miền Bắc Việt Nam, dự án xây dựng lớp học cho trường tiểu học Thượng Ninh, xã Thượng Ninh, tỉnh Thanh Hóa.
Dự án xây dựng đường liên bản xã Hố Mít, tỉnh Lai Châu, dự án xây dựng trường mầm non xã Tà Tổng, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu và dự án cung cấp thiết bị chụp X-quang di động sàng lọc bệnh lao.
Các chương trình viện trợ không hoàn lại quy mô nhỏ cấp cơ sở được thực hiện nhằm nghiên cứu giải quyết từng nhu cầu cấp thiết bằng việc hợp tác với các đoàn thể địa phương và các tổ chức phi chính phủ.
Tại Việt Nam, các chương trình được triển khai từ năm 1992 đến nay đã thực hiện được 680 dự án với tổng số tiền viện trợ lên tới 58 triệu đô la Mỹ.